Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã kịp thời ngăn chặn nhóm đối tượng cầm hung khí đuổi chém học sinh.
Chiều qua, tổ tuần tra kiểm soát của phòng cảnh sát giao thông trong lúc tuần lưu trên quốc lộ 1 thuộc xã Nghĩa Thương, huyện Tư Nghĩa.
Thì phát hiện ba đối tượng điều khiển xe mô tô cầm theo dao tự chế đuổi chém một học sinh ở xã Hành Trung, huyện Nghĩa Hành.
Tổ công tác cùng người dân đã kịp thời ngăn chặn bắt giữ các đối tượng cùng hung khí, không để xảy ra thương tích.
Sau đó bàn giao các đối tượng cùng hung khí cho công an xã Nghĩa Thương xử lý theo thẩm quyền.